Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 10 tháng 3 âm lịch, hàng vạn lượt đồng bào từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Đã hành hương về đền Hùng tham dự các hoạt động giỗ tổ. Cùng với việc triển khai phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế tham dự lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Công an tỉnh Phú Thọ còn triển khai đồng bộ nhiều giải pháp không để xảy ra ủn tắc và mất an ninh trật tự.
Tạo thuận lợi cho người dân, du khách thực hành các nghi thức tín ngưỡng.
Sáng nay tại khu vực đền Hùng bất chợt xuất hiện mưa to nên lưu lượng và phương tiện đổ về khu di tích lịch sử đền Hùng.
Trong buổi sáng sớm không đông như những năm trước.
Tuy nhiên, để chủ động phòng ngừa, không để xảy ra ùn ứ cục bộ, nhất là thời điểm lãnh đạo Đảng, Nhà nước dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí 1.000 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ điều tiết, hướng dẫn phân luồng giao thông và bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu vực khu di tích lịch sử Đền Hùng, lực lượng công an đã phối hợp với tỉnh đoàn huy động 300 thanh niên tình nguyện và lực lượng quân đội.
Triển khai hệ thống hàng rào mềm, không để xảy ra ủn ứ cục bộ.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông.
Và sắp xếp các vị trí để xe ô tô, không để xảy ra ủn tắc và tai nạn giao thông.
Để đảm bảo cái an toàn trật tự an toàn giao thông thì phòng cảnh sát giao thông đã bố trí 8 kíp dẫn và huy động có cái phương án huy động các lực lượng cảnh sát giao thông cấp huyện trong tỉnh Phú Thọ.
Để cùng với phòng cảnh sát giao thông để tham gia cái phương án để đảm bảo trật tự an toàn giao thông được thông suốt.
Cho đến nay thì hiện tại thì về cái công tác dẫn đoàn cũng như công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì được đảm bảo và thông suốt.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại các đền chùa và các địa điểm vui chơi trong khu di tích lịch sử đền Hùng.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy tăng cường công tác tuần tra kiểm soát công khai.
Kết hợp với hóa trang, ngăn chặn không để xảy ra tình trạng trộm cắp móc túi.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã tăng cường kiểm tra nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Kiên quyết không để xảy ra tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm, bán các loại hàng giả, hàng kém chất lượng trong khu di tích.
Đặc biệt, thông qua kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành đã kịp thời phát hiện ngăn chặn các bãi trông giữ xe trái phép.
Không để xảy ra tình trạng treo kéo gây phản cảm cho du khách.
Không chỉ riêng lực lượng cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Và toàn bộ các lực lượng tham gia phương án bảo đảm an ninh trật tự đều nêu cao tinh thần trách nhiệm và khắc phục khó khăn.
Đồng thời là công tác chuẩn bị các điều kiện cơ sở vật chất cần thiết khác là đã được Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Các lực lượng chức năng đã chuẩn bị hết sức chu đáo.
Cơ bản là các lực lượng là đều khắc phục mọi khó khăn và đảm bảo hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đảng ủy ban giám đốc, ban chỉ huy đã yêu cầu, trong đó là đảm bảo tuyệt đối an toàn của các đoàn.
Do các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như là tính mạng, sức khỏe, an toàn của người dân cơ bản là đã được đảm bảo.
Chú thấy là công tác an ninh ở đây rất là tốt.
Thứ nhất là sắp xếp.
Từ trật tự từ những các cái bến bãi xe này cho đến lực lượng an ninh.
Ở đây cũng sắp xếp là rất là tốt.
Theo thống kê sơ bộ của ban tổ chức giỗ tổ.
Trong sáng nay đã có hàng chục nghìn phương tiện đưa đón người dân về đền Hùng tham dự các hoạt động lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động phương án bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân và du khách.
Liên quan tới tình hình giao thông trong kỳ nghỉ lễ.
Trong ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ thì tình hình giao thông trong sáng nay.
Tại các cửa ngõ ở thủ đô Hà Nội, mật độ không cao so với chiều hôm qua, ngày 28 tháng 4.
Tuy nhiên thì các phương tiện di chuyển chậm.
Và trong khi đó thì tại hàng ngàn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê du lịch.
Thì đã khiến cho giao thông các cửa ngõ tiếp tục căng thẳng.
Vào sáng sớm nay, mật độ giao thông tại các tuyến đường Hà Nội không đông.
Do mưa lớn từ sáng sớm nên các phương tiện di chuyển chậm.
Tuy nhiên, trên tuyến đường vành đai 3 trên cao tiếp tục ùn tắc kéo dài.
Do tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa năm xe ô tô.
Theo đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội.
Bước đầu ghi nhận có một số người bị thương, không có nạn nhân tử vong.
Phương tiện nằm chắn toàn bộ đường vành đai ba trên cao, gây ủn tắc cục bộ.
Đến gần trưa, vụ tai nạn đã được xử lý hiện trường.
Các phương tiện có thể di chuyển bình thường trở lại.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến đường để rời tp hcm là Nguyễn Thị Định ra phà Cát Lái.
Và cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây đều ùn ứ ngày đầu nghỉ lễ.
Các tổ tuần tra cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông Cát Lái thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tổ chức điều tiết phân luồng từ xa.
Và để giảm tải trên cao tốc, một số thời điểm cảnh sát giao thông đã phải lập rào chắn, yêu cầu các phương tiện quay đầu.
Biện pháp này đã giúp cho cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây tránh được ùn tắc nghiêm trọng.
Từ đường dẫn đến trạm thu phí Long Phước, phường Long Phước, tp Thủ Đức.
Cho đến thời điểm này thì tình hình giao thông tại các ngõ ra vào của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã ổn định.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100% quân số, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt an toàn.
Sáng nay ngày 29 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn km 185.
hai trăm linh ở huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, làm nhiều người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong.
Theo công an tỉnh Yên Bái, vụ tai nạn xảy ra vào 3 giờ sáng cùng ngày.
Thời điểm đó, xe khách mang biển số 29B điều khiển chạy hướng Lào Cai Hà Nội đã bị mất lái.
Quay ngang xe giữa cao tốc và đúng thời điểm đó xe khách mang biển số 29B62391 chạy hướng ngược lại.
Đã tông trực diện vào xe khách đang chắn ngang đường. Vụ tai nạn xảy ra khiến hai xe bị hư hỏng nặng.
Và 18 người bị thương phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong số các nạn nhân thì có một tài xế bị đa chấn thương sau khi được các bác sĩ nỗ lực cấp cứu nhưng đã tử vong.
Một trường hợp khác bị đa chấn thương, dập nát hai cẳng chân đã được các bác sĩ tích cực cấp cứu.
Truyền máu, thoát sốc và chuyển tuyến về Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để tiếp tục điều trị.
Các bệnh nhân còn lại bị chấn thương phần mềm, xây sát và được đưa đi thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng.
Cũng trong sáng nay lúc khoảng 7 giờ, một chiếc xe khách đi trên cao tốc Nội Bài Lào Cai đã đâm vào hộ lan.
Và lật ngang ở ta luy âm bên đường, nhưng rất may vụ tai nạn không có thương vong.
Trước đó, trong ngày 28 tháng 4, trên cao tốc này cũng đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông làm một số phương tiện bị hư hỏng.
Tiếp tục với các tin tức khác. Thưa quý.
Vị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Tân, 53 tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu điều tra vào khuya ngày 4 tháng 4, Tân uống rượu bia say và về nhà gây sự với vợ.
Sau đó Tân hành hung khiến cho vợ bị thương tích nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Triều đã làm việc với Nguyễn Tân.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận về hành vi phạm pháp của mình.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Lâm Đồng vừa bắt quả tang hai vụ tàng trữ số lượng lớn ma túy trên địa bàn.
Điều đáng chú ý là các đối tượng trong vụ việc đều ẩn náu trong phòng cho thuê và khách sạn để che mắt sự phát hiện của lực lượng công an.
Đột kích tầng hầm căn nhà cho thuê trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 2.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Nguyễn Thành Hiệp, 28 tuổi, trú tại huyện Lâm Hà cùng tăng vật gồm hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy loại ketamin.
Ba viên nén nghi là thuốc lắc và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy như ống hút, loa đèn.
Qua đầu tranh, Hiệp khai nhận số ma túy trên được mua với giá 50 triệu đồng.
Trước đó, lực lượng công an đã bất ngờ đột kích vào căn phòng số 2B khách sạn KO, phường 2.
Bắt quả tang Đào Trần Vĩnh Khang, 32 tuổi, đang tàng trữ cất giấu một bịch ma túy lớn, 17 gói ma túy nhỏ.
Qua đấu tranh khai nhận đây là ma túy dạng ketamin được đối tượng mua với giá là 35 triệu đồng với mục đích phân ra bán lại.
Khi đang phân nhỏ để chuẩn bị mang đi bán cho các con nghiện thì bị bắt quả tang.
Còn tại Quảng Ninh, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long vừa phát hiện một nhà kho chứa gần 100 bình khí N2O không có hóa đơn chứng từ.
Cụ thể vào khoảng giờ 15 phút ngày 27 tháng 4, tổ công tác đội cảnh sát kinh tế công an tp Hạ Long phối hợp với đội quản lý thị trường số 1.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 14A 66616 đang đỗ tại cửa nhà kho tại phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong xe ô tô có tổng số 10 bình kim loại nghi là khí N2O.
Tiếp tục kiểm tra nhà kho và cũng là phòng trọ của Đặng Tuấn Long sinh năm 1995.
Ở gần đó, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 72 bình kim loại có đặc điểm giống như trên, nghi là có chứa khí N2O.
Đặng Tuấn Long là lái xe đồng thời là chủ của số hàng hóa nói trên không xuất trình được hóa đơn chứng tử liên quan.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với công an huyện Nghĩa Hành vừa triệt phá tụ điểm đá gà.
số tiền thu giữ là gần một trăm linh triệu đồng

Điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại quán cà phê Green ở thôn Hiệp Phổ Nam, xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành do đối tượng Tà Hùng Khánh làm chủ, tổ chức với số tiền ghi cá độ trên sổ là gần 82 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 18 đối tượng, hai con gà đá cùng gần 100 triệu đồng tiền mặt, phương tiện và các dụng cụ như cân và đồng hồ dùng để tổ chức đá gà.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài cùng các lãnh đạo các tỉnh thành địa phương.
Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dâng hương, dâng hoa, kính cẩn cáo anh linh các vua hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước, tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc về tổ tông.
Các vua Hùng đã khơi mạch nguồn dân tộc, lập nên nhà nước Văn Lang, đặt nền móng cho sự phát triển trường tồn của quốc gia, dân tộc.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay.
Trước anh linh Quốc tổ Hùng Vương, thay mặt gần 100 triệu con dân đất Việt, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các đồng chí lãnh đạo.
Đã kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đạt được trong năm 2022.
những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
2023 cũng như trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước. Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu đặt vòng hoa thắp hương tại Lăng Hùng Vương.
Dâng hoa tại bức phủ điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân tiên phong tại ngã năm đền Giếng.
Ngay sau lễ dâng hương, đông đảo đồng bào trong nước, kiều bào ở nước ngoài và bạn bè quốc tế đã thành kính tri ân công đức tổ tiên.
Dâng hương tưởng niệm các vua Hùng và tham gia các hoạt động văn hóa truyền thống.
Hôm nay là ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ.
Tình hình giao thông trong sáng nay tại các cửa ngõ thủ đô có mật độ không cao, các phương tiện di chuyển chậm.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự về tình hình giao thông sáng nay tại Hà Nội.
Theo ghi nhận của chúng tôi đến thời điểm hiện tại, mật độ giao thông tại các tuyến đường Hà Nội do mưa lớn từ sáng sớm nên các phương tiện di chuyển chậm.
Tuyến đường vành đai 3 mọi năm luôn trong tình trạng tắc nghẽn trầm trọng thì năm nay hướng đi về cầu Thanh Trì, Pháp Vân, Cầu Giẽ chỉ bị di chuyển chậm do một số điểm bị ngập úng nước.
Ngược lại, hướng đi cầu Thăng Long, lượng phương tiện đông hơn nên di chuyển chậm.
Có thể do tâm lý lo ngại tắc đường nhiều giờ trên tuyến đường vành đai 3.
Nên trong sáng nay, hầu hết người dân chọn tuyến đường phía dưới để di chuyển như đường Khuất Duy Tiến.
Tuy nhiên, với những tuyến đường như thế này thì lại có nhiều đèn đỏ, chính vì vậy dẫn đến ùn tắc cục bộ.
Cũng vì mưa lớn nên sáng sớm nay đã xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa 3 xe ô tô con và 2 xe tải đoạn cầu vượt Mai Dịch hướng đi Thanh Trì, Pháp Vân, Cầu Giẽ.
Theo đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội, bước đầu ghi nhận có một số người bị thương.
Có nạn nhân tử vong, 5 phương tiện nằm chắn toàn bộ đường vành đai 3 trên cao gây ùn tắc cục bộ.
Đến thời điểm hiện tại, vụ tai nạn đã được xử lý hiện trường, các phương tiện có thể di chuyển bình thường trở lại.
Hiện tại thì cái vụ va chạm thì đã được lực lượng chức năng giải quyết và cẩu kéo các phương tiện để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến vành đai 3 trên cao.
Còn về thiệt hại về các phương tiện thì có thiệt hại nhưng mà không có thiệt hại về người.
Nên là lực lượng cảnh sát giao thông, đội cảnh sát giao thông.
Số 6 thì đã tập trung phân luồng, hạn chế các phương tiện lên vành đai 3 trên cao thì đảm bảo cho các phương tiện đi lại an toàn thông suốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ khuyến cáo người dân thứ nhất là đi đảm bảo khoảng cách, chú ý quan sát và đảm bảo cái tầm nhìn xe chạy và giữ đúng cái tốc độ cho phép khi tham gia giao thông trên đường.
Trường hợp khi xảy ra tai nạn hoặc ùn tắc mà sử dụng xe ô tô không tiếp cận được hiện trường.
Thì chúng tôi đã bố trí hai xe mô tô để nhanh chóng tiếp.
Cận hiện trường để giải quyết vụ việc tai nạn giao thông cũng như là ùn tắc. Theo dự báo, đến hết ngày 29 tháng 4, Hà Nội vẫn ghi nhận có mưa rào, đường trơn và tầm nhìn hạn chế.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông cần điều khiển xe đúng tốc độ, giữ đúng khoảng cách, tuân thủ luật giao thông để tránh xảy ra tai nạn.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100% quân số, đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, an toàn.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình giao thông tại khu vực cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh cũng được ghi nhận là ùn tắc nghiêm trọng trong sáng nay ngày 29 tháng.
Thông tin chi tiết ngay sau đây.
Ghi nhận trên tuyến Mai Chí Thọ thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức, đoạn từ xa lộ Hà Nội đến đường dẫn vào cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây lúc 6 giờ sáng nay.
Toàn bộ 6 làn xe gồm 5 làn xe ô tô và một làn xe máy đã bị kẹt cứng theo hướng từ xa lộ Hà Nội vào đường dẫn cao tốc.
Đây là thời điểm người dân, các hộ gia đình và các công ty du lịch di chuyển từ trung tâm thành phố đến các khu du lịch Bà Rịa Vũng Tàu, Phan Thiết, Đà Lạt, Phan Giang, Nha Trang và Khánh Hòa.
Cũng như các nhà xe vận chuyển hành khách đi các tỉnh miền Trung nên đã dẫn đến tình trạng các phương tiện đồng loạt tập trung tại đây, khiến cho đoạn đường trên ùn tắc nghiêm trọng.
Chỉ khoảng hơn 1 km, thế nhưng các phương tiện phải mất gần 1 tiếng đồng hồ mới vượt qua được do nằm trong tuyến vào khu vực cảng Cát Lái và các bến xe, kho bãi.
Thời điểm này, các phương tiện đầu kéo xe container cũng hoạt động mạnh đã khiến cho lưu lượng phương tiện ở đây tăng cao. Tình trạng kẹt xe cũng đã kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Các tổ tuần tra cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát giao thông Bộ Công an đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông Cát Lái thuộc Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức điều tiết phân luồng từ xa.
Và để giảm tải trên cao tốc, một số thời điểm cảnh sát giao thông đã phải lập rào chắn yêu cầu các phương tiện quay đầu. Biện pháp này đã giúp cho cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây tránh được ùn tắc nghiêm trọng từ đường dẫn đến trạm thu phí Long Phước, phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
Chuyển sang một tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ba đối tượng vác dao chém người trong quán bia để.
Ba đối tượng gồm Lữ Văn Nguyên 18 tuổi, Nguyễn Mạnh Kiên 19 tuổi và Phạm Văn Tân 17 tuổi.
Còn nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Hoàng Lâm, 32 tuổi, trú tại xã Yatomot.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên vào chiều ngày 2 tháng 8 năm 2022, Nguyễn đã rủ Kiên và Tân đi đến quán bia ở thôn 14 xã Yatomot tìm Lâm để đánh trả thù. Khi đi cả ba cầm theo ba con dao.
Sau khi đến quán bia, ba đối tượng đã cầm dao rượt đuổi chém liên tiếp nhiều nhát vào đầu, vai và lưng của Lâm.
Rất may Lâm được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không gây ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 16.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Ea Súp để điều tra, thì đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ chứng cứ để bắt giam ba đối tượng trên cùng vì tội giết người.